Trước thềm năm học mới, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có công văn gửi các trường đại học.
Đóng góp về phương án tuyển sinh cho năm học sau. Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Dự kiến có những thay đổi như thế nào và ý kiến ban đầu về sự thay đổi này ra sao?
Bộ Giáo dục và Đào tạo dự kiến kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 sẽ giữ ổn định.
Như năm 2017, các thí sinh sẽ làm 5 bài thi gồm 3 bài thi độc lập: toán, ngữ văn.
Ngoại ngữ và hai bài thi tổ hợp khoa học tự nhiên và khoa học xã hội.
Chỉ có điều ở hai bài thi tổ hợp sẽ có hai phương án. Phương án 1 giữ nguyên như kỳ thi năm nay.
Chấm điểm từng môn thi thành phần, ví dụ lý 9 điểm, hóa 9 điểm, sinh 8 điểm.
Phương án 2 là phương án đang gây nhiều tranh cãi, chấm điểm cả bài thi tổ hợp.
Ví dụ cả tổ hợp khoa học tự nhiên 9 điểm, cả tổ hợp khoa học xã hội 8 điểm.
Như vậy, theo phương án 2 sẽ không có điểm thi riêng biệt từng môn lý, hóa, sinh, sử, địa.
Điều này sẽ ảnh hưởng thế nào tới công tác tuyển sinh của các trường đại học?
Như thế thì là các trường sẽ bị ép sẽ phải lấy theo những cái phương án mà 3 trong 1.
Và những cái khối thi truyền thống cũng là một thời gian rất là dài rồi sẽ không còn dùng được nữa.
Đây là một cái tôi nghĩ là bị động và làm mất cái tự chủ cho các trường đại học.
Chưa bàn đến việc xáo trộn.
Trong công tác tuyển sinh các trường đại học vì phá vỡ các khối thi truyền thống.
Một số trường đại học lại tỏ ra quan ngại cho chính bản thân người học.
Bởi hầu hết các học sinh khi mới bước vào bậc trung học phổ thông đã có định hướng ban đầu là sẽ theo khối nào.
Ngoài ba môn thi bắt buộc là toán, văn, ngoại ngữ, một học sinh theo khối A sẽ học thêm lý hóa.
Nếu thay đổi cách thi theo phương án 2, học sinh đó sẽ phải học thêm môn sinh học.
Tôi sợ rằng nếu chúng ta áp dụng sớm thì đối với các em thì có cái sự chuẩn bị thời gian nó không kịp.
Chính vì vậy tôi nói rằng là nếu mà cần công bố thì Bộ Giáo dục và Đào tạo nên công bố sớm.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia có sự điều chỉnh đã được tổ chức 3 năm liên tiếp.
Và mỗi năm đều có sự thay đổi điều chỉnh.
Tuy hai phương án được nêu ra ở trên chỉ mới là dự kiến, nhưng nhiều chuyên gia bày tỏ mong muốn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cần có lộ trình và đứng ở vai trò của người học để có những quyết sách hợp lý.
Năm nào chúng ta cũng có thay đổi thì nó sẽ dẫn tới cái sự cảm giác mệt mỏi.
Của cái phụ huynh cũng như là thí sinh đi thi khi mà liên tục phải theo dõi những cập nhật như vậy.
Mà không có được những cái định hướng từ sớm hơn.
Có thể mục tiêu trong phương án thay đổi là nhằm hướng tới học sinh phải có kiến thức tổng hợp.
Toàn diện trong tổ hợp khoa học tự nhiên hoặc khoa học xã hội.
Nhưng liệu một trường thiên về đào tạo kỹ thuật hay công nghệ thông tin?
Có cần tuyển người học giỏi kiến thức sinh học hay không?
Học sinh, phụ huynh học sinh có thích nghi kịp với các thay đổi hay không?
Rõ ràng, Bộ Giáo dục và Đào tạo cần tính toán kỹ lưỡng đến tất cả những câu hỏi trên.